Chúng tôi đến bây giờ cũng là tạm ổn. Có được kết quả đó là nhờ bên cạnh sự hỗ trợ hiệu quả của các phòng, ban, ngành cấp huyện.
Các địa phương còn thay đổi cách làm, không hỗ trợ cho các hộ nghèo một cách dàn trải.
Mà chú trọng vào các hộ gia đình có nguyện vọng, có quyết tâm và ý chí thoát nghèo.
Đề án mỗi ban ngành giúp đỡ từ 1 đến 2 hộ thoát nghèo bền vững là sáng kiến của các huyện miền Tây tỉnh Nghệ An.
Nhằm giúp người dân vùng khó khăn mở hướng thoát nghèo.
Đến nay, đề án đã hỗ trợ cho gần 2.000 hộ thoát nghèo với tổng số tiền trên 3,7 tỷ đồng.
Có được kết quả đó là nhờ sự vào cuộc quyết liệt của Đảng bộ, chính quyền các cấp.
Trong việc triển khai các đề án gắn với thực tế, điều kiện của từng ban ngành, đơn vị, địa phương.
Từ đó, mỗi ban ngành, đơn vị có cách vận dụng để phát huy hiệu quả trong việc triển khai thực hiện. Về thực hiện mỗi cơ quan giúp đỡ 1 đến 2 hộ nghèo của huyện thoát nghèo.
Và bắt đầu từ năm 2015 đến nay thì ngân hàng cũng có phát động, Ngân hàng Việt Nam có cái chương trình Lá lành đùm lá rách cặp lá yêu thương ấy.
Thực hưởng ứng cùng cái chương trình đấy của Ngân hàng Chính sách thì Ngân hàng Chính sách huyện Tương Dương cũng đã phát động anh em.
Đoàn viên công đoàn trong đơn vị hưởng ứng mỗi tháng trích góp từ tiền lương của mình mà từ 50.000 đến 100.000.
Để cuối năm có một cái khoản thu nho nhỏ để mua cho những hộ nghèo.
Chủ trương này là có sức lan tỏa rất lớn đến từng đảng bộ, chi bộ, từng phòng ban ngành, cơ quan đơn vị.
Và đến tận cán bộ đảng viên trên địa bàn.
Cái giúp đỡ xã nghèo, người nghèo sớm thoát nghèo, vươn lên ổn định không chỉ là trách nhiệm.
Còn là tấm lòng, nghĩa cử, nghĩa tình.

khi giúp đỡ xả nghèo người nghèo sớm thoát nghèo vươn lên ổn định không chỉ là tâm lòng nghĩa tinh
khi giúp đỡ xả nghèo người nghèo sớm thoát nghèo vươn lên ổn định không chỉ là tâm lòng nghĩa tinh
khi giúp đỡ xả nghèo người nghèo sớm thoát nghèo vươn lên không chỉ là tâm lòng nghĩa tinh